Tổng kiểm kê, sưu tầm văn nghệ dân gian đã được thực hiện trên toàn quốc để phát huy giá trị trong đời sống hiện nay.
Công tác bảo tồn sống bằng cách truyền dạy tại chỗ được tăng cường.
Đó là những kết quả nổi bật của Hội Văn nghệ Dân gian Việt Nam nhiệm kỳ hai nghìn.
Được tổng kết tại Đại hội đại biểu toàn quốc nhiệm kỳ 8 2020-2025 diễn ra ngày hôm nay tại Hà Nội.
Tham dự có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Với gần 1.500 hội viên tại khắp các tỉnh thành trên cả nước.
5 năm qua, công tác nghiên cứu, sưu tầm và truyền dạy văn nghệ dân gian được triển khai sâu rộng.
Cho đến nay, dự án công bố phổ biến tài sản văn hóa văn nghệ dân gian Việt Nam đã có 2.500 công trình được xuất bản.
Công tác nghiên cứu ngày càng mang tính ứng dụng cao, đánh thức tiềm năng di sản văn hóa dân gian.
Vừa gìn giữ và phát huy giá trị trong cuộc sống đương đại.
Phát biểu tại đại hội, đồng chí Võ Văn Thưởng nhấn mạnh, với việc trẻ hóa đội ngũ trong nhiệm kỳ mới.
Sẽ góp phần tích cực hơn nữa trong việc phát triển mạnh mẽ, đa dạng của văn học nghệ thuật về đề tài.
Nội dung, loại hình, phương pháp sưu tầm, nghiên cứu, nâng cao chất lượng toàn diện các công trình văn hóa, văn nghệ dân gian.
Đặc biệt là làm sao để văn nghệ dân gian tại các dân tộc thiểu số góp phần phát triển du lịch, nâng cao đời sống cho đồng bào.